Nhằm phát triển chuỗi giá trị và tổ chức các hoạt động tư vấn hỗ trợ bà con.
Hôm nay ngày 27 tháng 7, Trung tâm trợ giúp nông dân, Hội Nông dân tp Hà Nội đã tổ chức phiên giao dịch xanh.
Các sản phẩm nông nghiệp an toàn và ra mắt website giao dịch điện tử các sản phẩm nông nghiệp và làng nghề của Hà Nội.
Tất cả các sản phẩm nông nghiệp và làng nghề do nông dân thủ đô và các tỉnh thành lân cận.
Sẽ được giới thiệu trên website nôngsantiengviet vn.
Đây là website được Trung tâm Trợ giúp Nông dân tp Hà Nội phối hợp với các công ty cung ứng nông sản thành lập.
Thông qua trang web, các sản phẩm của nông dân được giới thiệu, quảng bá rộng khắp, tăng cường kết nối và giao thương.
Thông qua mạng internet giữa các cơ sở sản xuất của nông dân với các doanh nghiệp tiêu thụ và với người tiêu dùng.
Tạo ra một kênh tiêu thụ sản phẩm cho nông dân.
Ngoài ra, việc mua bán các sản phẩm nông nghiệp và làng nghề trên website nôngsantiengviet.vn.
Sẽ được Trung tâm Trợ giúp nông dân thành phố Hà Nội kết nối các ngân hàng, đơn vị vận chuyển để thuận lợi cho việc thanh toán và đến tay người tiêu dùng kịp thời hơn.